Xin chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, sau quyết định của Công an tp Hcm về việc khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Rất nhiều khán giả đã gửi câu hỏi về cho chương trình, hỏi về việc CEO Đại Nam sẽ phải đối diện với hình phạt nào.
Bộ Công an xác thực việc khởi tố bắt tạm giam bà Nguyễn Phương Hằng.
Như đã đưa tin, chiều ngày 24 tháng 3, Công an tp Hcm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười năm.
Cũng theo nguồn tin, Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm đã phê chuẩn quyết định này.
Đặc biệt trong tối ngày 24 tháng 3, Cổng thông tin điện tử Bộ Công an cũng đã đăng tải thông tin về việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra chính thức khởi tố bắt tạm giam bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Cụ thể, Bộ Công an xác thật tin này và khẳng định.
Ngày 24 tháng 3 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hcm đã ra quyết định số 19001 trên QD.
Về việc khởi tố vụ án hình sự lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Đồng thời ra quyết định số 30050 trên QD về việc khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam số 30004 trên LB.
Và lệnh khám xét đối với bà Nguyễn Phương Hằng, sinh năm 1971, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Trú tại 17 19 Ngô Đức Kế, phường Bến Nghé, quận 1 về hành vi nêu trên.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm phê chuẩn.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hcm thụ lý điều tra vụ lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân theo quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự xảy ra tại.
Tp hcm do bà Nguyễn Phương Hằng thực hiện. Nguyễn Phương Hằng đã lợi dụng sức ảnh hưởng của bản thân, sử dụng chức năng của mạng xã hội trên Internet.
Tổ chức nhiều buổi phát trực tiếp nội dung thông tin không kiểm chứng liên quan đến đời tư của người khác.
Trong đó sử dụng những ngôn từ mang tính chất nhục mạ, xúc phạm danh dự, nhân phẩm của người khác.
Quá trình điều tra, Nguyễn Phương Hằng không hợp tác, coi thường pháp luật.
Nhiều lần tổ chức tập trung nhiều người đến nhà riêng của các cá nhân có mâu thuẫn gây mất an ninh.
Trực tự tại địa bàn tp hcm và các địa phương khác.
Hiện Công an tp hcm đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Không còn nghi ngờ gì nữa, những thông tin này đã khẳng định sự thật 100%.
Việc khởi tố bắt tạm giam bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam là có thật.
Đồng thời trong bài viết cũng có ảnh ghi chú thích rõ bị can Nguyễn Phương Hằng.
Bà Nguyễn Phương Hằng sẽ phải đối mặt với mức hình phạt gì?
Vậy dưới góc độ pháp lý, hành vi của bà Nguyễn Phương Hằng sẽ phải đối mặt với mức hình phạt gì?
Là điều dư luận hết sức quan tâm.
Mới nhất, trên chuyên trang pháp luật và bạn đọc của báo Sức khỏe Đời Sống.
Có đăng tải quan điểm của luật sư Đặng Văn Cường.
Cụ thể, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường cho biết, theo quy định của pháp luật.
Các lợi ích của nhà nước gồm lợi ích về chính trị, về kinh tế và lợi ích trên các lĩnh vực khác.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức công dân bao gồm các quyền lợi ích hợp pháp về chính trị.
Về kinh tế, về dân sự v v được pháp luật thừa nhận và bảo hộ như quyền tự do kinh doanh, quyền thừa kế v v.
Các quyền tự do dân chủ của công dân được Hiến pháp năm 2013 ghi nhận gồm các quyền.
Quyền tự do ngôn luận, tự do phát biểu bày tỏ ý kiến của cá nhân, quyền tự do báo chí.
Tự do viết bài và in báo đưa tin cho báo chí, quyền tự do tín ngưỡng.
Quyền tự do theo hoặc không theo một tôn giáo nào nhất định, quyền tự do hội họp được hiểu là quyền tự do nhóm họp.
Để trao đổi ý kiến về những lĩnh vực và những vấn đề nhất định. Quyền tự do lập hội được hiểu là quyền tự do tổ chức.
Ra các hội nhất định nhằm phục vụ tiến bộ xã hội.
Các quyền tự do dân chủ khác như quyền được bầu cử, quyền ứng cử, quyền khiếu nại, tố cáo, v v.
Tiến sĩ Luật cho biết, theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự năm 2017, quy định về tội lợi dụng các quyền tự do.
Dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân như sau.
Người nào lợi dụng các quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí, tự do tín ngưỡng tôn giáo, tự do hội họp.
Lập hội và các quyền tự do dân chủ khác, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Thì bị phạt cảnh cáo, phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Phạm tội gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trực tự an toàn xã hội.
Tù từ 2 năm đến 7 năm.
Như vậy, đối với tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân thì mức phạt tù cao nhất lên đến 7 năm.
Loạt nghệ sĩ từng bị bà Nguyễn Phương Hằng chửi trên sóng livestream.
Trước khi bị bắt, bà Nguyễn Phương Hằng từng khiến giới giải trí chao đảo vì liên tục lên tiếng tố cáo.
Đàm Vĩnh Hưng, Trấn Thành, Thủy Tiên, v v ăn chặn tiền từ thiện.
Dưới đây là loạt nghệ sĩ từng bị bà Nguyễn Phương Hằng chửi trên sóng livestream.
Như Phi Nhung, Đàm Vĩnh Hưng, Trấn Thành, Hoài Linh, v v.
Một Phi Nhung. Phi Nhung cũng là một trong những cái tên bị bà Nguyễn Phương Hằng réo tên trên sóng livestream.
Nữ doanh nhân cho rằng Phi Nhung là người đứng sau các hội nhóm công kích bà để bảo vệ Hoài Linh.
Bên cạnh đó, bà còn tố nữ ca sĩ bóc lột sức lao động của Hồ Văn Cường.
Khiến giọng ca sầu tím thiệp hồng hứng chịu rất nhiều búa rìu của dư luận.
Mặc dù Phi Nhung đã ra đi.
Nhưng bà vẫn dùng những lời lẽ không hay dành cho nữ ca sĩ.
Hai. Đàm Vĩnh Hưng.
Giọng ca Xin lỗi tình yêu cũng bị bà Nguyễn Phương Hằng tố cáo giữ 1,9 ký sao kê.
Và số tiền kêu gọi lên đến 96 tỷ đồng thay vì 1,8 tỷ đồng như đã công bố.
Thay vì im lặng, Đàm Vĩnh Hưng khẳng định anh sẽ đưa vụ việc ra ánh sáng bằng pháp luật.
và không đôi co trên mạng xã hội.
Ba. Trấn Thành.
Tháng 8 năm 2021, bà Nguyễn Phương Hằng tiếp tục cho rằng.
MC Trấn Thành cũng là một trong những nghệ sĩ mập mờ các thông tin.
Về việc kêu gọi quyên góp từ thiện trong đợt bão lũ miền Trung năm hai nghìn hai mươi.
Bà chủ của khu du lịch Đại Nam còn chỉ trích nam MC không trực tiếp đến hỗ trợ.
Cho bà con miền Trung mà là chuyển cho mẹ Hồ Ngọc Hà và MC Đại Nghĩa.
Ngay sau đó, chồng Hari Won tung 1.000 trang sao kê.
Và làm rõ những vấn đề về công tác kêu gọi từ thiện.
Bốn, Hoài Linh.
Vào tháng 5 năm 2021, bà Nguyễn Phương Hằng.
Bất ngờ livestream tố cáo Hoài Linh ngâm số tiền từ thiện 14 tỷ đồng.
Trong đợt kêu gọi ủng hộ đồng bào miền Trung bị lũ lụt.
Bên cạnh đó, bà cũng yêu cầu nam nghệ sĩ sao kê để minh chứng sự trong sạch của mình.
Ngay sau đó, Hoài Linh thừa nhận vẫn chưa giải ngân số tiền từ thiện này.
Khiến nam nghệ sĩ hứng chịu không ít chỉ trích.
Mặc dù nhanh chóng chuyển số tiền này đến người dân miền Trung.
Và phủ nhận chuyện ăn chặn từ thiện.
Có thể thấy bà Phương Hằng không chỉ là một nhân vật quyền lực trong giới kinh doanh.
Mà còn là người phụ nữ làm náo loạn showbiz Việt suốt nhiều tháng qua.
Đến nay, tuy chưa rõ thực hư thông tin thế nào.
Song thông tin bà Nguyễn Phương Hằng bị khởi tố khiến nhiều người sửng sốt.
Bà Nguyễn Phương Hằng, Hoài Linh vào top 10 nhân vật được tìm kiếm nhiều nhất Google năm 2022.
Ngày 8 tháng 12 năm 2021, Google công bố danh sách Google Year in Search năm.
Năm 2021.
Google một năm tìm kiếm bao gồm top 10 xu hướng tìm kiếm nổi bật nhất năm 2022.
Cùng 14 hạng mục tìm kiếm khác nhau trên Google tìm kiếm, Google Search.
Đáng chú ý, mảng nhân vật quy tụ hàng loạt cái tên làm dậy sóng dư luận trong năm qua.
Danh sách quy tụ từ loạt tên tuổi nổi tiếng Việt Nam như Hoài Linh, bà Nguyễn Phương Hằng.
Nathan Lee, v v, đến những nghệ sĩ đình đám hoa ngữ như Ngô Diệc Phàm, Trịnh Sảng, Triệu Vi, v v.
Bà Nguyễn Phương Hằng ở vị trí thứ năm trong danh sách kể trên.
CEO nổi tiếng là cái tên liên tục gây bão dư luận với những livestream bóc phốt loạt nghệ sĩ.
Hoài Linh, Vi Oanh, Thủy Tiên, Đàm Vĩnh Hưng, v v, cho đến những màn đấu tố nảy lửa.
Với một số nhân vật có địa vị trong xã hội.
Những thông tin gây sốc mà nữ doanh nhân giàu có này tiết lộ liên tục nhận được sự chú ý từ công chúng.
Tạo nên làn sóng bàn tán tranh luận sôi nổi trên mạng xã hội cũng như truyền thông trong năm qua.
Hoài Linh cũng là cái tên góp mặt trong danh sách.
Mặc dù không có nhiều hoạt động nghệ thuật nổi bật trong năm 2021.
Song, nghệ sĩ kỳ cựu này vẫn nhận được sự quan tâm của dư luận khi vướng vào lùm xùm từ thiện.
Cụ thể, nam danh hài đã giữ số tiền kêu gọi quyên góp đồng bào miền Trung khoảng 14 tỷ đồng trong suốt 6 tháng.
Từ đó gây nên làn sóng chỉ trích không nhỏ.
Đến thời điểm hiện tại, các từ khóa liên quan tới Nguyễn Phương Hằng, bà Hằng.
Đang được tìm kiếm với lượng tăng đột biến trên công cụ Google Search.
Sau khi có thông tin.
Cơ quan chức năng khởi tố tạm giam.
Chỉ sau khoảng một thời gian kể từ khi thông tin xuất hiện.
Các cụm từ như khởi tố bà Nguyễn Phương Hằng, khởi tố Nguyễn Phương Hằng.
Bắt Nguyễn Phương Hằng, Nguyễn Phương Hằng bị bắt.
Được tìm kiếm tăng từ 500% tới hơn 4.500% so với thời điểm trước đó.
Đặc biệt, một số cụm từ tìm kiếm có chứa tạm giam, khởi tố.
Đang được đánh dấu là bùng nổ trên công cụ Trends.
Nơi đo kiểm xu hướng tìm kiếm của Google.
Hiện tại, từ khóa tìm kiếm trực tiếp về bà Nguyễn Phương Hằng.
Đã đứng top 2 thông tin đang được quan tâm tại Việt Nam.
Chỉ xếp sau một từ khóa liên quan tới trận đấu bóng đá nam.
Vòng loại thứ ba World Cup năm 2022 khu vực châu Á.
Giữa đội tuyển quốc gia Việt Nam và đội tuyển quốc gia Oman.
Bên cạnh đó, một số từ khóa liên quan tới bà Hằng như Hàn Ni.
Đặng Thị Hàn Ni, Huỳnh Uy Dũng, chồng bà Hằng.
Cũng được nhiều người tìm kiếm trong một giờ trở lại.
Từ khi có thông tin bắt tạm giam nữ doanh.
Nhân 51 tuổi.
Theo thông tin ban đầu, nữ lãnh đạo của công ty Đại Nam bị khởi tố về tội.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích nhà nước.
Quyền lợi, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo điều 331 Bộ luật hình sự.
Hiện cơ quan chức năng đã có mặt tại nơi cư trú của bà Hằng.
Đường Nguyễn Thông, quận 3, tp hcm để thực thi công vụ.
Trước đó, Công an tp hcm đã có quyết định tạm hoãn xuất cảnh.
Đối với bà Nguyễn Phương Hằng để phục vụ công tác điều tra.
Xác minh liên quan đến đơn thư tố cáo của người dân.
Những đơn thư này đều tố cáo bà Hằng liên tục livestream.
Và có hành vi làm nhục người khác, vu khống, lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Quý vị có bình luận gì về việc Nguyễn Phương Hằng bị khởi tố bắt tạm giam?
Xin hãy để lại comment bên dưới cho chúng tôi được biết.
Vậy tiểu sử và những chuyện ít biết về Nguyễn Phương Hằng.
CEO Đại Nam sau khi bị bắt như thế nào?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu trong video.